Thông tin giao thông đáng chú ý khác, Nghị định 100/2019 được ban hành đã tăng mức xử phạt vi phạm hành chính đối với nhiều hành vi.
Tuy nhiên, một số hành vi vi phạm vẫn có mức phạt chưa tương xứng.
Vì vậy mới đây, Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định 100/2019 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Trong đó có đề xuất tăng mức phạt đối với hành vi đua xe trái phép.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất tăng mức xử phạt người đua xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện trái phép từ 7 đến 8 triệu đồng.
Như quy định hiện hành là từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đối với trường hợp đua ô tô trái phép, mức xử phạt cũng tăng từ 8 đến 10 triệu đồng lên 20 đến 25 triệu đồng.
Đề xuất này xuất phát từ thực tế thời gian qua tại một số tỉnh thành phố trên cả nước đã xảy ra tình trạng sử dụng ô tô xe máy.
Để đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự.